Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã làm việc với ông Richard Chandler.
Chủ tịch và là nhà sáng lập tập đoàn Clemont Group của Singapore.
Đang hỗ trợ Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cơ cấu lại các tổ chức tài chính trong nước.
Tại Việt Nam, tập đoàn Clermont Group đang tham gia đầu tư quản trị tại một số bệnh viện tư nhân.
Đặc biệt là tư vấn cho Ngân hàng Nhà nước Việt Nam các giải pháp cơ cấu lại các tổ chức tín dụng.
Tài chính, phát triển các dịch vụ thanh toán, ngân hàng số trên nền tảng công nghệ hiện đại.
Đánh giá cao tầm nhìn và trách nhiệm của Clement Group, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Chính phủ đang quan tâm chỉ đạo việc phát triển hệ thống thanh toán mới tại Việt Nam.
Nhằm đa dạng các dịch vụ tài chính, phục vụ nhu cầu của các tổ chức cá nhân ở trong nước và các nhà đầu tư nước ngoài.
Phó Thủ tướng cũng chia sẻ nhu cầu hợp tác của Việt Nam với các nhà đầu tư, tập đoàn như Clement Group.
Nhằm góp phần tăng cường năng lực tài chính.
Mạnh hóa các hoạt động tín dụng tài chính của các ngân hàng và bảo đảm an toàn cơ sở dữ liệu người dùng.
Việt Nam ủng hộ việc Clement Group chia sẻ tư vấn cho Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Và các cơ quan liên quan trong phát triển hệ sinh thái trong thanh toán trung gian.
Fintech và phát triển ngân hàng số tại Việt Nam.